Sáng nay 11 tháng 3 tại hội nghị lắng nghe ý kiến người dân và doanh nghiệp trong thực hiện các thủ tục hành chính.
Tại Sở Tài nguyên và Môi trường do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm tổ chức đã có nhiều ý kiến.
Từ đại diện người dân và doanh nghiệp về những bất cập trong cách giải quyết các thủ tục hành chính.
Về nhà đất của Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Tại hội nghị, đại diện người dân và các doanh nghiệp đã phản ánh về việc kể từ khi cơ quan đăng ký đất đai.
Chuyển về Sở Tài nguyên và Môi trường, hồ sơ cấp giấy hồng kéo dài hơn so với trước kia.
Tuy chỉ liên hệ một nơi để nộp hồ sơ, nhưng người dân phải đi nhiều nơi mới có đủ hồ sơ hợp lệ để nộp.
Theo Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm cho biết, thành phố đã cấp giấy hồng cho hơn 16 triệu nhà đất.
Số còn lại là những trường hợp có tranh chấp, có vướng mắt, mua bán bằng giấy tay.
Vì vậy, những trường hợp làm giấy hồng giai đoạn này khá phức tạp và cần phải rà soát qua nhiều khâu.
Sở Tài nguyên và Môi trường đã tham mưu cho cơ quan chức năng việc ủy quyền cho các chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai.
Thực hiện số thủ tục trên giấy hồng nhằm giảm thời gian chờ đợi của người dân.